Về việc khắc phục hậu quả sau vụ nhà máy Rạng Đông, kết quả ngày 15 tháng 9 cho thấy các lực lượng tiến hành thu gom được khoảng 370 bao tải vật liệu đã bị cháy trên diện tích khoảng 650 m2 mặt bằng nhà xưởng.
Công ty Urenco 10 đã vận chuyển được 3 xe sắt thép, tổ chức phun 600 lít dung dịch lên sắt thép trước khi vận chuyển đến nơi quy định.
Trong ngày 16 tháng 9, thu gom được 400 bao tải vật liệu đã bị cháy trên diện tích khoảng 650 m2 mặt bằng nhà xưởng.
Công ty Urenco 10 đã vận chuyển được 3 xe sắt thép khoảng hơn 18 tấn và các loại bóng đèn, cho xỉ khoảng 28 tấn, tổ chức phun 4.600 lít dung dịch lên sắt thép trước khi vận chuyển đến nơi quy định.
Việc tổ chức thu gom, tiêu tẩy các khu vực nhà máy Rạng Đông sẽ được hoàn thiện trong vài ngày tới.